Tỉnh Hưng Yên có gần 1.000 hecta vải, trồng tập trung chủ yếu ở huyện Phù Cừ với diện tích là 836 ha.
Vào thời điểm cuối tháng 5, nông dân huyện Phù Cừ đang bước vào thu hoạch rộ vải chín sớm.
Năm nay do thời tiết thuận lợi nên cây vải chín sớm cho năng suất cao, giá thu mua cũng ở mức cao.
Nên người trồng vải rất phấn khởi, được mùa, được giá.
Để nâng cao giá trị chất lượng quả vải, tỉnh Hưng Yên đã hỗ trợ nông dân huyện Phù Cừ.
Trồng và chăm sóc vải theo quy trình VietGAP.
Đến nay huyện Phù Cừ đã có gần 106 hectare trồng vải được cấp giấy chứng nhận VietGAP.
Với giá ổn định từ 20 đến 24 đồng một kg.
Gia đình tôi trồng được một mẫu vải thì năm nay vải cũng được mùa.
Hiện tại giá bán của nó rơi vào dao động khoảng.
Tầm 21, 22 với cái giá bán như thế, hiện tại như thế này thì tổng thu nhập của gia đình nếu mà đến hết vụ rơi vào 4 đến 50 triệu.
Vụ thu hoạch vải lai chín sớm ở Phù Cừ kéo dài khoảng 25 ngày.
Theo đánh giá của người trồng vải và thương lái đến thu mua.
Vụ mùa năm nay quả vải to, mẫu mã đẹp, không sâu đầu, vị ngọt dịu và thơm.
Bên cạnh vải lai chín sớm, giống vải trứng đặc sản của huyện Phù Cừ được dự báo sẽ khan hiếm và tăng giá.
Hiện nay theo các hộ trồng vải trứng ở xã Phan Xào Nam, huyện Phù Cừ.
Giá bán vải tại vườn là 60.000 đồng một kg và sản lượng không đủ để bán. Để nâng cao chất lượng.
Của cây vải trứng Phan Xào tập trung chỉ đạo vận dụng khoa học kỹ thuật, khuyến nông vào chăm sóc cây vải, chỉ đạo hợp tác xã canh tác theo đúng khoa học kỹ thuật và đảm bảo cái chất lượng đưa ra thị trường và phải thực sự là sạch theo hướng VietGAP. Các địa phương và bà con nông dân cần tích cực tìm kiếm thị trường.
Phối hợp với các ngành liên quan, ký kết hợp đồng với doanh nghiệp có uy tín trong thu mua.
Tiêu thụ vải thiều cho nông dân, quản lý tốt nhãn hiệu của vải lai chín sớm Phù Cừ.
Tăng thu nhập cho các hộ trồng vải.